Từ 12 h ngày 24 tháng 6 năm 2021, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận bắt đầu thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 15.
Cấm tất cả các hoạt động ngoài trời, kể cả tắm biển, dừng các cuộc họp, hội nghị không cần thiết.
Tập trung mọi nguồn lực để khống chế dịch bệnh.
Do trước đó, tối ngày 23 tháng 6, Bình Thuận ghi nhận một trường hợp nghi nhiễm covid mười chín.
Là nhân viên làm việc tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Bước đầu ngành y tế đã xác định các trường hợp tiếp xúc gần với ca nghi nhiễm covid mười chín.
Và triển khai các bước xử lý cần thiết.
Sở Y tế đã thực hiện phong tỏa và tiến hành phun khử khuẩn nhà thuốc Trường Giang.
Nơi trường hợp nghi nhiễm có đến mua thuốc và block C chung cư Văn Thánh, nơi ở của trường hợp nghi nhiễm.
Hiện nay ngành y tế đang khẩn trương truy vết các trường hợp F1, F2 của ca nghi nhiễm này để tiến hành cách ly xét nghiệm.
Để ứng phó với dịch bệnh, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận yêu cầu Bệnh viện Đa khoa tỉnh.
Tiến hành tạm thời phong tỏa trong vòng 3 ngày để truy vết các trường hợp F1, F2.
Tập trung nhân lực lấy mẫu xét nghiệm đối với chung cư Văn Thánh.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh và Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết kích hoạt các khu cách ly tập trung.
Chuẩn bị đầy đủ trang thiết bị cần thiết để đón nhận người cách ly.